Tình yêu có từ nơi đâu, êm êm một khúc sông cầu.
Sao trời lọt qua mắt lưới, rơi đầy xuống dòng sông sâu.